Thưa quý vị, không để đứt gãy nguồn cung xăng dầu, lương thực, bình ổn thị trường, giá cả, đảm bảo Tết an toàn, tiết kiệm, vui tươi lành mạnh.
Đó là những chỉ đạo nổi bật của Chính phủ tại nghị quyết số 156 NQCP phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2023.
Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh tiếp tục thực hiện nhất quán mục tiêu giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Bộ Công Thương, Bộ Tài chính và các cơ quan địa phương theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Theo dõi sát diễn biến cung cầu thị trường, giá cả, chủ động triển khai chương trình bình ổn thị trường, giá cả.
Nhất là trong những tháng cuối năm 2022 và dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 để giữ ổn định thị trường giá cả.
Chính phủ cũng yêu cầu Ban chỉ đạo 389 quốc gia tăng cường kiểm tra, đôn đốc Ban chỉ đạo 389 các bộ, ngành, địa phương và lực lượng chức năng.
Trong việc thực hiện kế hoạch về công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Trong đó tập trung các mặt hàng thiết yếu như xăng dầu.
Bia, thuốc lá, bánh kẹo, hàng hóa giả nhãn hiệu, hàng vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm, các loại hàng cấm như ma túy, pháo nổ, động vật hoang dã.
Xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi buôn lậu, hàng giả, đầu cơ, tích chữ, găm hàng.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ dịp cuối năm, lực lượng chức năng các địa phương liên tiếp bắt giữ nhiều vụ buôn bán, vận chuyển pháo lậu.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trong lúc tuần tra mật phục tại khu vực cột mốc 75/10.
Thuộc ấp Thạnh Tây, xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Tổ tuần tra đồn biên phòng Lộc Thiện phát hiện hai đối tượng đang vác thùng các tông di chuyển từ biên giới vào nội địa.
Khi tổ tuần tra tiến hành vây bắt, đối tượng bỏ lại tăng vật, lợi dụng trời tối, rừng cây rậm rạp để trốn thoát.
Tại hiện trường, tổ tuần tra thu giữ hai thùng các tông, bên trong chứa 18 khối hình hộp chữ nhật.
Có chữ nước ngoài và hình pháo hoa với tổng trọng lượng 62 kg.
Còn tại Vĩnh Phúc, Công an huyện Sông Lô phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phát hiện bắt quả tang Trần Xuân Huy, chú ở xã Tân Lập, huyện Sông Lô, điều khiển xe mô tô vận chuyển một thùng các tông.
Bên trong chứa 28 hộp pháo nổ do nước ngoài sản xuất với tổng trọng lượng là gần 50 kg.
Huy khai nhận mua số pháo trên để bán kiếm lời trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Thưa quý vị, cứ đến dịp cận kề Tết Nguyên đán thì câu chuyện về những tấm vé máy bay.
Vé xe hay vé tàu lại là chủ đề nóng được người dân trên cả nước quan tâm.
Hiện nay, đa phần các loại hình vận tải hành khách đều đã mở bán vé cho dịp cao điểm.
Người dân về nghỉ Tết Nguyên đán.
Nhiều người cũng đã mua được cho mình những chỗ ngồi tốt vào những ngày đẹp, giờ đẹp.
Số chỗ thì ngày một giảm dần, còn những người khác chậm hơn thì cũng đối mặt với rủi ro cao hơn.
Khi mà rất nhiều đối tượng lừa đảo đã tận dụng cơ hội này để chiếm đoạt tài sản của người dân qua những tấm vé máy bay, vé tàu. Mặc dù quy định thông tin trên vé tàu và thông tin trên giấy tờ tùy thân của người dân.
qua những tấm vé máy bay vé tàu
Tết đang ngày một tăng cao dịp cận Tết Nguyên đán năm nay thì trên các trang mạng xã hội hay là trên xuất hiện rất nhiều trang web ở trên internet, xuất hiện các cái đối tượng lừa đảo bán những cái tấm vé tàu Tết cho người dân.
Và nhiều người thì đã phải dính phải bẫy lừa đảo của các đối tượng này.
Đây là một trong những trường hợp điển hình của tình trạng lừa đảo bán vé tàu qua mạng.
Hai thẻ lên tàu với đầy đủ thông tin khách hàng.
Ngày giờ xuất phát từ Hà Nội đi Đồng Hới được gửi về điện thoại của hai khách hàng này.
Thế nhưng thực tế khi đến ga quét mã QR để lấy thẻ lên tàu thì đây mới là vé của hai hành khách này. Một tấm vé được bán cho rất nhiều người với mức chênh lệch là khoảng 400.000 đồng một vé. Có ba dạng. Dạng thứ nhất là hoàn toàn là do vé giả. Đây là những hành.
một tấm vé được bán cho rất nhiều người
Không đúng với tên rồi số căn cước công dân.
Cũng như là giấy khai sinh của hành khách cũng được coi là vé không hợp lệ.
Và một loại thứ ba nữa là vé của đường sắt nhưng đã được sửa chữa thông tin.
Cho nên là đúng tên, đúng số chứng minh thư của hành khách.
Nhưng không khớp với hệ thống bán vé của ngành đường sắt.
Thì tất cả những cái vé này đều được coi là vé không đúng quy định.
Và theo luật thì khi phát hiện ra hành khách sẽ phải mua vé bổ sung.
Với cái giá bằng 1,3 lần so với giá trị của vé.
Thời gian gần đây, rất nhiều hội nhóm trên mạng xã hội đã tổ chức mua bán.
Trao đổi, thậm chí là chuyển nhượng quyền sử dụng những tấm vé tàu Tết.
Ngành đường sắt khẳng định không thể tự ý mua bán trao đổi vé tàu.
Bởi một khi đã đặt vé, tấm vé này gắn liền với thông tin cá nhân đặt mua.
Người mua lại có thông tin không trùng khớp sẽ không được lên tàu.
Trước nhu cầu về vé tàu Tết tăng cao và tăng đột biến so với cùng kỳ năm ngoái.
Ngành đường sắt đã lên các phương án tổ chức chạy thêm tàu.
Bán thêm vé cho người dân, tập trung vào các ngày cao điểm trước kỳ nghỉ Tết. Năm nay thì chúng tôi đưa ra cái kế hoạch là chạy khoảng 356 chuyến tàu cho dịp Tết, tương ứng với 176.000 chỗ.
Và so với Tết năm ngoái thì tăng lên là 130 chuyến và tăng khoảng 67.000 chỗ.
Tuy nhiên thì đó là kế hoạch, chúng tôi cũng xác định là cũng phải linh hoạt theo thị trường.
Về sức kéo sức chở, rồi về biểu đồ thì chúng tôi cũng cố gắng để sẵn sàng phục vụ người dân.
Tuy nhiên những dịp cao điểm thì anh cũng biết rồi.
Có thể là lượng khách sẽ tăng cao.
Thì theo cái nhu cầu của thị trường thôi, chúng tôi cũng sẽ đáp ứng được tối đa.
Những cái gì mà chúng tôi đã chuẩn bị và có thể là lập thêm các đoàn tàu khi cần thiết.
Hiện nay, vé cho các khung giờ đẹp ngày đẹp thì gần như đã kín chỗ.
Tuy nhiên vẫn còn có sự thay đổi theo nhu cầu.
Vì vậy người dân cần liên tục cập nhật để có thể mua vé vào những ngày giờ cao điểm này.
Và khi có nhu cầu mua vé tàu Tết thì nên vào trang web chính thức của ngành đường sắt.
Không mua bán trao đổi vé trên các trang mạng xã hội.
Trang web không chính thống hay các hội nhóm không đảm bảo uy tín.
Còn nếu đã đặt mua vé, hãy nhanh chóng kiểm tra thông tin chính xác của vé đã đặt mua.
Trên trang web của ngành đường sắt, tránh những rủi ro không đáng có sát ngày khởi hành.
Việc đi lại sẽ gặp nhiều khó khăn, thậm chí gián đoạn khi mà các đoàn tàu Tết đang dần kín chỗ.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
Xuất nhập khẩu.
2020.
Hai dự kiến lập đỉnh mới, Bộ Công Thương dự kiến vào giữa tháng 12.
Kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước cán mốc 700 tỷ đô la Mỹ.
Con số này sẽ xác lập một mốc mới sau kết quả của năm 2021 là 668,5 tỷ đô la Mỹ.
Mặc dù đạt con số ấn tượng, nhưng Bộ Công Thương vẫn nhìn nhận.
Trong bối cảnh nhu cầu hàng hóa toàn cầu đang chậm lại.
Đặc biệt là từ hai thị trường hàng đầu của Việt Nam là Hoa Kỳ và EU.
Xuất nhập khẩu hàng hóa gặp khó.
Để hạn chế tối đa những ảnh hưởng của hoạt động xuất nhập khẩu.
Bộ Công Thương cho biết sẽ nỗ lực đa dạng hóa thị trường xuất nhập khẩu.
Tranh thủ cơ hội của từng thị trường, mặt hàng để đẩy mạnh xuất khẩu.
Dịp Tết Nguyên đán năm nay, ước tính hàng hóa dự trữ tăng khoảng 7 đến.
So với cùng kỳ năm trước, trong đó tập trung chủ yếu đối với một số mặt hàng thiết yếu.
Kinh tế từng bước phục hồi sau đại dịch covid mười chín.
Nên người dân có xu hướng tăng chi tiêu cho mua sắm.
Do đó, thị trường hàng hóa giai đoạn cuối năm và Tết Nguyên đán.
Được dự đoán sôi động hơn nhiều so với cùng kỳ năm trước.
Nhu cầu hàng hóa tăng cộng với việc Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán gần nhau.
Nên công tác dự trữ chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán.
Đã và đang được các địa phương, doanh nghiệp gấp rút triển khai.
Bộ Y tế đề xuất hơn 9.000 giấy đăng ký lưu hành thuốc hết hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 chưa kịp gia hạn sẽ được tiếp tục sử dụng.
Đề xuất được Bộ Y tế nêu tại báo cáo tổng kết triển khai.
Về gia hạn giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Trong bối cảnh hơn 40% số lượng thuốc trên thị trường sẽ không thể lưu hành.
vào ngày 1 tháng 1 năm 2023 do không được gia hạn.
Cụ thể, hơn 9.000 số đăng ký thuốc trên tổng số 21.
Sẽ hết hạn vào ngày 31 tháng 12. Trong khi đó.
Thủ tục gia hạn theo quy định hiện hành vẫn rất chậm.
Và không đáp ứng được nhu cầu thực tiễn.
Hiện dự kiến mỗi tháng, Cục Quản lý Dược chỉ xử lý được khoảng 500 hồ sơ gia hạn.
Tối đa khoảng 6 hồ sơ một năm.
Trong khi chỉ riêng trong năm 2023 sẽ có gần 14.
Hồ sơ cần gia hạn.
Thưa quý vị, cách trung tâm Hà Nội 30 km.
Làng hoa Mê Linh được ví như thủ phủ của các loài hoa.
Tại khu vực phía Bắc.
Và từ ngày 9 tháng 12 đến ngày
Một tháng 12, lần đầu tiên Hà Nội có festival Hoa rực rỡ sắc màu.
Với chủ đề Mê Linh rực rỡ sắc hoa, thu hút đông đảo du khách khắp cả nước.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Hoa lan, hoa hướng dương, hoa cúc, hoa giấy.
Đặc biệt là hoa hồng, loài hoa đặc trưng của Mê Linh.
Đang hội tụ và khoe sắc trên quy mô 4.300 m hai.
Với 10 cụm nghệ thuật sắp đặt tại khu vực đường Kéo Quân, cổng đền Hai Bà Trưng.
Đặc biệt, điểm nhấn của lễ hội chính là con đường trái tim dài 20 mét.
Được trang trí 100% từ hoa hồng và những thác hoa cao 4 mét.
Tạo nên không gian đầy màu sắc, thu hút đông đảo du khách từ khắp nơi.
Thì hôm nay thì bản thân rất là vui và rất là thích thú khi đến cái lễ hội hoa như thế này.
Thì cảm thấy là vui lắm ấy.
Và mong muốn là hàng năm thì sẽ có những cái lễ hội hoa được tổ chức như thế này.
Để làm sao là thúc đẩy cái kinh tế của bà con.
Mặc dù là lần đầu tiên tổ chức lễ hội hoa.
Thế nhưng hầu hết các hộ trồng hoa trên địa bàn huyện đều hứng khởi tham gia lễ hội hoa.
Với hy vọng quảng bá thương hiệu hoa Mê Linh tới du khách thập phương. Đây cũng là.
Một cơ hội để không chỉ người dân quê mình được ngắm những bông hoa tươi đẹp.
Được tập trung khoe sắc ở đây, một phần là ngắm cái thành quả lao động của mình.
Và cũng là một phần là giới thiệu cho du khách cả nước biết là.
Quê hương mình đã đóng góp những bông hoa đẹp đi khắp mọi miền.
Bên cạnh khu trưng bày hoa, tại festival.
Người dân còn có dịp được trải nghiệm 85 gian hàng quảng bá.
Giới thiệu nhiều sản phẩm tiêu biểu của các doanh nghiệp thành phố Hà Nội.
huyện Mê Linh và 10 tỉnh thành phố trong cả nước.
Ngoài cái việc mà các hộ trồng hoa được quảng bá thương hiệu hoa của Mê Linh.
Là một trong những vùng trồng hoa và có cái thế mạnh đó là hoa hồng.
Để quảng bá cho người dân thủ đô cũng như là các tỉnh thành khác trong cả nước.
Năm nay cũng là năm tiền đề để sau này để huyện cũng sẽ định hướng.
Để phát triển nghề trồng hoa cũng như là ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Cũng như là ứng dụng công nghệ cao.
Vào việc trồng hoa.
Festival Hoa Mê Linh bên cạnh việc xúc tiến thương mại nông nghiệp.
Còn mở ra cơ hội cho chính quyền và nhân dân huyện Mê Linh.
Quảng bá tiềm năng du lịch, văn hóa truyền thống của địa phương.